Trận mưa lớn kéo dài 14 giờ đồng hồ tại thành phố Sochi, miền nam nước Nga đã gây ra một đợt lũ lụt nghiêm trọng và buộc chính quyền thành phố phải ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn khu vực.
Mưa lớn đã biến thành phố nghỉ mát nổi tiếng nhất của Nga chìm trong nước lũ, ít nhất một người đã thiệt mạng, 400 ngôi nhà bị phá hủy, giao thông đường bộ gặp nhiều khó khăn, nhà ga xe lửa ngập chìm trong nước khiến các dịch vụ đường sắt bị ngừng trệ.
Ngoài ra, khoảng 2.000 người đã bị mắc kẹt tại sân bay, nơi nước lũ đã ngập cao tới 1 mét. Đây được coi là trận mưa lớn gây thiệt hại nặng nề nhất cho thành phố này trong nhiều thập kỷ qua.
Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cũng đã huy động thêm lực lượng cứu hộ từ các thành phố khác để hỗ trợ Sochi đối phó với thiên tai.
Quay trở lại với các tin tức trong nước quan trọng khác.
Sáng nay ngày 28 tháng 6, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lao động và nhiều phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước và Chính phủ. Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã.

Chỉ đạo chuyên môn tuyến trước. Dịp này, Viện Pasteur cũng vinh dự có 3 cá nhân được nhận huân chương lao động hạng 3, 6 cá nhân nhận danh hiệu thầy thuốc ưu tú và 5 cá nhân được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang gửi lời chúc mừng đến tập thể cán bộ công chức, viên chức và người lao động Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước biểu dương những thành tích đặc biệt xuất sắc của viện.
Đồng thời, đề nghị đơn vị phát huy truyền thống của 124 năm hình thành và phát triển, phấn đấu để không chỉ là viện hàng đầu.
Cả nước mà còn trở thành viện có uy tín cao trong khu vực Đông Nam Á và lĩnh vực y tế dự phòng.
Có nhiều đóng góp hơn nữa trong công tác phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã đến viếng lễ tang giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê.
Tại nhà riêng số 32 Huỳnh Đình Hai, phường 24, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh.
Giáo sư Trần Văn Khê là người có bề dày trong hoạt động nghiên cứu giảng dạy.
Có công trong quảng bá âm nhạc Việt Nam nói riêng và văn hóa Việt Nam nói chung ra thế giới.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang gửi lời chia buồn sâu sắc, ân cần động viên gia đình giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê.
Vượt qua nỗi đau, sự mất mát to lớn này.
Tại lễ viếng, Chủ tịch nước đã trang trọng ghi vào sổ tang gia đình giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê.
Biểu dương cuộc đời, sự nghiệp cống hiến của giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê bằng dòng chữ.
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê, người cả đời đã cống hiến cho nền âm nhạc Việt Nam.
Góp phần to lớn trong việc truyền bá văn hóa Việt Nam bằng tri thức âm nhạc.
Trí tuệ, uy tín, tài năng, tâm huyết, sáng tạo của ông mãi mãi là tài sản quý báu của văn hóa Việt Nam.
Lễ viếng giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê sẽ kéo dài đến hết ngày 28 tháng 6.
Sau đó, linh cữu sẽ được đưa đi hỏa táng tại Bình Dương vào sáng ngày 29 tháng 6.
Nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh của cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Ngày 1 tháng 7 năm 1915, mùng 1 tháng 7 năm 2015.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết với nhan đề.
Tiếp tục giữ vững định hướng xã hội chủ nghĩa, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong sự nghiệp đổi mới đất nước.
Bài viết là sự bày tỏ lòng thành kính biết ơn sâu sắc đối với đồng chí Nguyễn Văn Linh.
Cố Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhà lãnh đạo kiên định, có uy tín lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người đảng viên Cộng sản rất kiên cường, trung thành, tận tụy, suốt đời chiến đấu hy sinh.
Vì lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang tóm lược về cuộc đời.
Và ca ngợi sự nghiệp cách mạng vĩ đại của cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Trải qua nhiều cương vị lãnh đạo ở trung ương và địa phương.
Dù ở đâu, làm việc gì, đồng chí cũng đem hết bản lĩnh.
Trí tuệ, sức lực, cống hiến cho Đảng và nhân dân.
Đồng chí luôn đặt lợi ích của cách mạng lên trên lợi ích cá nhân.
Thường xuyên trau dồi tri thức và trân trọng ý kiến đồng bào, đồng chí.
Quan tâm tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận, góp phần làm sáng tỏ.
Và xây dựng các quan điểm, đường lối của Đảng.
Không chỉ phù hợp soi sáng những vấn đề trước mắt mà còn có giá trị lý luận lâu dài.
Sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6, công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng.
Và lãnh đạo đã đạt được những thành tựu bước đầu quan trọng.
Đây cũng là lúc những sai lầm về đường lối cải tổ cải cách.
Thực hiện đa nguyên chính trị, đa đảng đối lập, làm cho Liên Xô tan rã.
Chế độ xã hội chủ nghĩa ở các nước Đông Âu sụp đổ.
Chủ nghĩa xã hội lâm vào thoái trào.
Trong hàng ngũ cách mạng ở một số nước lúc đó xuất hiện tình trạng hoang mang.
Giao động, phân hóa và phân liệt, khủng hoảng về tư tưởng lý luận và tổ chức.
Tình hình trên đã tác động trực tiếp đến cách mạng nước ta.
Thậm chí trong một số cán bộ đảng viên cũng đã có biểu hiện giao động.
Trên cương vị Tổng Bí thư của Đảng, với bản lĩnh chính trị vững vàng.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh đã cùng tập thể Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nhạy bén, chủ động, sáng tạo, vững tay chèo lái con thuyền cách mạng Việt Nam.
Vượt qua tình thế hiểm nghèo trước những biến động dữ dội trên thế giới.
Giữ vững định hướng xã hội chủ nghĩa, đưa sự nghiệp đổi mới của đất nước ta vững bước tiến lên.
Đồng chí kịch liệt phê phán những tư tưởng, quan điểm chính trị sai trái.
Không phù hợp với cách mạng nước ta, nhất là quan điểm đa nguyên đa đảng.
Đòi Đảng ta từ bỏ nguyên tắc tập trung dân chủ, lập trường, quan điểm rõ ràng.
Dứt khoát, không khoan nhượng của Trung ương Đảng ta.
Đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh vừa quyết tâm đổi mới thắng lợi.
Vừa kiên định tuyệt đối nguyên tắc cách mạng trong cuộc đấu tranh với những biểu hiện dao động.
Cơ hội hữu khuynh của một số người trong và ngoài Đảng.
Đã kịp thời chỉnh đốn về tư tưởng và hành động của cán bộ đảng viên, đẩy lùi âm mưu hoạt động.
Chống phá cách mạng nước ta của các thế lực thù địch phản động và các phần tử cơ hội.
Chống chủ nghĩa xã hội, góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Tạo tiền đề để sự nghiệp đổi mới đất nước tiếp tục phát triển.
Trong bài viết của mình, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định sự lãnh đạo của Đảng.
Là điều kiện quyết định thắng lợi của sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc xã hội chủ nghĩa của nhân dân ta.
Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng ca ngợi quan điểm đổi mới của đồng chí Nguyễn Văn Linh.
Trong sự nghiệp đổi mới, đồng chí Nguyễn Văn Linh luôn kiên định quan điểm.
Đổi mới có nguyên tắc, đổi mới nhưng không đổi màu, đổi mới nhưng phải giữ vững.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, giữ vững và tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đổi mới để hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Quan điểm về việc phải đảm bảo kỷ luật.
Đảm bảo tính tập trung thống nhất trong Đảng của đồng chí cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Cũng được Bộ trưởng Trần Đại Quang nêu bật trong bài viết của mình.
Khi nhấn mạnh quan điểm tập trung dân chủ, đồng chí Nguyễn Văn Linh đồng thời yêu cầu.
Mỗi cán bộ đảng viên phải luôn nêu cao tính tiên phong, gương mẫu, nói đi đôi với làm.
Cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên xã hội chủ nghĩa.
Do đồng chí Nguyễn Văn Linh làm trưởng tiểu ban chuẩn bị.
Được Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 7 nhất trí thông qua.
Trong đó đề cập những vấn đề mang tính nguyên tắc về chỉ đạo nhận thức và hành động.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta đã thể hiện rõ bản lĩnh và sự dũng cảm chính trị.
Của Đảng ta và cá nhân đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Trong tình hình kinh tế xã hội khủng hoảng trầm trọng, chủ nghĩa xã hội thế giới lâm vào thoái trào.
Một bộ phận cán bộ, đảng viên và nhân dân dao động, thì sự ra đời của cương lĩnh là chỗ.
Dựa tinh thần, thắp sáng niềm tin vào tiền đồ cách mạng cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Trong bài viết của mình, Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Thời gian qua đã minh chứng âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ.
Của các thế lực thù địch phản động, hòng xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta là không thay đổi với phương thức, thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi, thâm độc hơn.
Chúng gia tăng các hoạt động chống phá nhằm phủ nhận chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh và vai trò lãnh đạo của Đảng, đòi Đảng ta từ bỏ nguyên tắc.
Tập trung dân chủ, thực hiện đa nguyên chính trị, đa đảng đối lập, đòi xét lại con đường.
Đi lên chủ nghĩa xã hội, thực hiện tam quyền phân lập theo kiểu phương Tây.
Phi chính trị hóa lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong bối cảnh đó, Bộ trưởng Trần Đại Quang cho rằng những quan điểm.
Tư tưởng chỉ đạo của Đảng ta và đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh vẫn sống động.
Còn nguyên giá trị, là bài học quý báu để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nói chung.
Lực lượng công an nhân dân nói riêng tiếp tục giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động để bảo vệ Đảng, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ nhân dân.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị xã hội, đảm bảo vững chắc.
An ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ thắng lợi sự nghiệp đổi mới, xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Kết thúc bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang bày tỏ sự thành kính, tôn vinh, bày tỏ tấm lòng tri ân.
Và nguyện noi theo tấm gương sáng ngời của cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Người cộng sản chân chính, giàu tài năng, tâm huyết và trí tuệ, nhà chiến lược đổi mới xuất sắc.
Một nhân cách lớn tận trung với nước, tận hiếu với dân, cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vì tự do, hạnh phúc của nhân dân và lý tưởng xã hội chủ nghĩa. Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của bà Rumiana Balachvarova, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Bulgaria, Chủ tịch Ủy ban An
Và sau đây là tổng hợp của phóng viên đi theo đoàn.
Bà Rumiana Bachvarova, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Bulgaria.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus Vakunchis Valery Pavlovich.
Và Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich hoan nghênh đánh giá cao chuyến thăm và làm việc tại Bulgaria, Belarus.
Và đóng góp quan trọng của Bộ trưởng Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Bộ.
Công an Việt Nam tại hội nghị lần thứ 6 lãnh đạo cấp cao phụ trách an ninh các nước.
Tại các cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ.
Cơ quan An ninh Quốc gia và Ủy ban An ninh Quốc gia hai nước Hungary, Belarus.
Đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực mà các bên cùng quan tâm.
Đánh giá tình hình, kết quả hợp tác trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự thời gian qua đã đạt được những kết quả tích cực.
Góp phần thiết thực đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Cũng như thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Hungary, Belarus với Việt Nam.
Thống nhất các biện pháp tăng cường quan hệ hợp tác song phương lên tầm cao mới.
Tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của mỗi bên.
Chú trọng trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là các loại tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia, khủng bố quốc tế, ma túy.
Tổ chức đưa người di cư và nhập cư trái phép, mua bán người, sử dụng công nghệ cao.
Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn đối với các cơ quan đại diện.
Hoạt động đầu tư, thương mại và công dân của mỗi nước đang công tác, học tập, lao động, sinh sống ở nước sở tại.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Bungary.
Bộ trưởng Trần Đại Quang và bà Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng.

Đã ký kết thỏa thuận giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Bungary về hợp tác đào tạo và bồi dưỡng cán bộ.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đã chào xã giao bà Seska Sacheva.
Chủ tịch Quốc hội Bulgaria và Thủ tướng Cộng hòa Belarus Andrei Kobyakov.
Bà Seska Secheva, Chủ tịch Quốc hội Bulgaria và Thủ tướng Cộng hòa Belarus Andrei Kobyakov.
Hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm và làm việc tại Bungary của Bộ trưởng Trần Đại Quang.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng về những bước phát triển tốt đẹp trong quan hệ hợp tác giữa Bulgaria, Belarus với Việt Nam.
Tin tưởng chuyến thăm và làm việc của Bộ trưởng Trần Đại Quang.
Sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Bulgaria, Belarus và Việt Nam.
Ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Phát biểu tại hội nghị lần thứ 6 lãnh đạo cấp cao phụ trách an ninh các nước.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đề nghị cơ quan thực thi pháp luật các nước tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hợp tác để kiểm soát, ngăn chặn các nguồn tài trợ và các trang mạng internet.
Truyền bá tư tưởng khủng bố, cực đoan, phối hợp chặt chẽ trong quản lý xuất nhập cảnh.
Quản lý và xử lý các vấn đề phát sinh liên quan đến di trú.
Đảm bảo an ninh cộng đồng người nước ngoài trên lãnh thổ của nhau.
Tiếp tục xây dựng, bổ sung, hoàn thiện cơ chế hợp tác song phương và đa phương.
Trên lĩnh vực phòng chống khủng bố, thường xuyên tổ chức các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Để cập nhật tình hình, thúc đẩy các cơ hội hợp tác, chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm về phương thức.
Thủ đoạn khủng bố và các hoạt động cực đoan, cũng như đề ra các giải pháp hữu hiệu.
Nhằm phát hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với loại tội phạm nguy hiểm này.
Trong khuôn khổ hội nghị, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã hội kiến Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich.
Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Liên bang Nga, đồng chí Mạnh Kiến Trụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ngài Sakandari Etusin, Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ.
Tiếp kiến Thượng tướng Beseda, Phó Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga.
Đồng chí Alejandro Castro Espin, thư ký thường trực Văn phòng Hội đồng Quốc phòng và An ninh Cộng hòa Cuba.
Thiếu tướng Thiêng Thăm Pasis, Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Lào.
Ngài Napin Maslum, tư lệnh lực lượng an ninh Cộng hòa Liban.
Ngài Yawa Jasmine, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Và nhiều trưởng đoàn các nước tham dự hội nghị để trao đổi về các vấn đề hợp tác song phương.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và khủng bố.
Tiếp theo là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin chào quý vị và các bạn.
Khắp các tỉnh thành trên cả nước, thời tiết trong đêm nay và ngày mai.
Hầu như ít mưa, chỉ lác đác một vài nơi có mưa rào nhẹ.
Với các tỉnh Bắc Bộ, ngoại trừ một vài nơi thuộc Lai Châu và Điện Biên.
Còn xuất hiện mưa rào vào khoảng thời gian tối muộn và đêm.
Còn lại hầu khắp các nơi thuộc Bắc Bộ, trời không mưa, ban ngày có nắng.
Và nhiều nơi có ngưỡng nhiệt độ lên cao từ 35 cho tới 37 độ, có nơi xấp xỉ 38 độ.
Tại miền Trung, nắng nóng đã gia tăng và lan rộng trên toàn khu vực.
Nắng nóng khá gay gắt trong thời điểm từ 12 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Ngay tại thời điểm về đêm, thời tiết tại đây cũng lặng gió, không mưa và khá oi nóng.
Ngưỡng nhiệt độ từ Thanh Hóa đến Quảng Trị là 35 đến 38 độ.
Riêng từ Huế trở vào đến Bình Thuận, do điều kiện địa hình nên nhiệt độ lúc này.
Giảm nhẹ hơn chút ít, ở vào khoảng từ 34 cho tới 37 độ.
Do nắng nóng, người dân nên mang theo vật dụng che nắng, kính mát.
Và nên lưu ý hạn chế làm việc nặng ngoài trời trong thời điểm này.
Trong khi đó, các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tình hình mưa trên khu vực tiếp tục có xu hướng tạm thời suy giảm.
Nếu có cũng chỉ là những cơn mưa rào trong khoảng chiều tối cùng thời gian mưa không kéo dài.
nên nhiệt độ trên khu vực tăng nhẹ, cao nhất ngày hầu khắp chỉ dao động trong ngưỡng.
Từ 31 đến 34 độ. Chỉ riêng một vài nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ xấp xỉ 35 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam cấp 4, cấp
5, nhiệt độ là từ 27 cho tới 34 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào.

Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 27 cho tới 38 độ.
Bản tin thời sự an ninh ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân xin kết thúc tại đây.